Công tác dân vận đã đóng góp quan trọng vào những thành tiệu của năm 2019 với nhiều kỷ lục về phát triển kinh tế xã hội.
Như tốc độ tăng trưởng cao hàng đầu khu vực và thế giới, kim ngạch xuất khẩu đạt 517 tỷ usd, xuất siêu 10 tỷ usd.
Lần đầu tiên 63 trên 63 tỉnh thành phố vượt thu ngân sách, lạm phát thấp nhất trong 3 năm qua.
Đó là nhận định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết công tác dân vận.
Và đánh giá kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020 diễn ra vào sáng nay chín tháng 1.
Đánh giá cao kết quả công tác dân vận năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhìn nhận.
Chúng ta đã cụ thể hóa phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra trên nhiều lĩnh vực.
Để phát huy vai trò sức sáng tạo của nhân dân tham gia bàn bạc những công việc của địa phương, của đất nước.
Toàn dân và toàn quân ta đứng sau.
Sự nỗ lực của cả bộ máy chính trị trên mặt trận phòng chống tham nhũng, ngoại giao, đối ngoại.
Và kiên trì đấu tranh bảo vệ độc lập chủ quyền trước diễn biến căng thẳng Biển Đông.
Với tinh thần hòa bình, thượng tôn pháp luật quốc tế và hữu nghị.
Những kết quả về toàn diện về kinh tế, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Thể hiện trong một năm đầy biến động quốc tế cũng nói lên rằng.
Dễ vạn lần không dân cũng chịu, khó vạn lần.
Dân liệu cũng xong.
Thủ tướng nêu rõ còn có nhiều hạn chế lâu năm trong công tác dân vận của cơ quan hành chính nhà nước.
Như người đứng đầu nhiều cơ quan đơn vị thiếu tìm hiểu sự đồng thuận, đoàn kết của nhân dân.
Trong thực hiện các quyết sách của nhà nước, trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Còn tình trạng độc đoán, chuyên quyền, tiêu cực, thiếu lắng nghe, thấu hiểu ý kiến, nguyện vọng của người dân.
Khi mà giải quyết một cái đơn thư của người dân, anh phải nằm trong cái tâm thế là anh là người viết đơn.
Thì anh mới thấu hiểu để giải quyết những kiến nghị của nhân dân. Cái sự.
Lăn lộn, lắng nghe, chia sẻ, giải quyết thấu tình đạt lý của mình.
Đối với người dân rất quan trọng là bài học kinh nghiệm của cấp chính quyền, chứ không phải anh dùng quyền.
Quyền lực của nhân dân.
Anh giải thích, giải đáp, lắng nghe, chia sẻ.
Người ta bảo nó phải, của cải cũng phải nghe.
người dân phải thấu hiểu ủng hộ chính quyền ủng hộ đảng và nước
Chúng ta. Cái điều chúng ta có nói phải không?
Chúng ta giải quyết có đúng mức không? Năm 2000.
Năm đất nước có nhiều sự kiện quan trọng.
Thủ tướng cho rằng công tác dân vận phải bám sát nghị quyết của Chính phủ về nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Với phương châm hành động là kỷ cương, liêm chính, hành động, trách nhiệm, sáng tạo, hiệu quả.
Thủ tướng yêu cầu chính quyền các cấp phải hướng về người dân, lo cho dân, phải bám dân.
Xử lý đúng đắn mối quan hệ máu thịt giữa người dân và cơ quan nhà nước.
Kiên quyết xử lý cán bộ công chức viên chức nhà nước quan liêu tham nhũng, sách nhiễu, hách dịch.
Cửa quyền, năng lực phẩm chất kém, vi phạm pháp luật.
Riêng với hệ thống lãnh đạo từ cấp xã phường đến cấp trung ương.
Phải bằng thuyết phục và nêu gương đi liền với thực hiện nghiêm kỷ luật hành chính.